Liên quan đến việc triển khai thông tư số 15 của Bộ Y tế về thống nhất giá dịch vụ y tế.
Hiện tại thì công tác rà soát để triển khai thực hiện thông tư này tại một số bệnh viện.
Vẫn còn gặp khá nhiều vướng mắc và lúng túng.
Sau đây là ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng.
Chỉ còn khoảng 10 ngày nữa, thông tư 15 của Bộ Y tế về thống nhất giá dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc sẽ có hiệu lực.
Theo đó, giá khám bệnh giảm 15,2%, giá ngày giường điều chỉnh giảm từ 1,5 đến 8.
Đặc biệt có 43 dịch vụ kỹ thuật thay đổi giá mang lại lợi ích cho người bệnh.
Tuy nhiên, bất cập hiện nay là vẫn chưa có hướng dẫn cụ thể đối với việc sử dụng một số dịch vụ kỹ thuật.
Có kèm y cụ khiến cơ sở khám chữa bệnh gặp nhiều lúng túng.
Người dân để đủ chi trả để mà được vào những bệnh viện đa khoa như thế này để việc cơ bản là chống bệnh phục.
Còn đi ít tiền thì đi ra ngoài bệnh viện không đủ cơ bản như đây thì bệnh tình kéo dài cũng không được hiệu quả.
Thực ra cho đến thời điểm hiện tại thì cũng chưa có cái hướng dẫn.
Cho nên trong các cái như ở cái phụ trong các cái phụ lục của thông tư 15 có một cái phần là phần ghi chú.
Thì tôi nói ví dụ như là ở.
Các cái dịch vụ mà có cái phần ghi chú, ví dụ như là dịch vụ điều trị rối loạn nhịp tim.
Bằng bộ dụng cụ điều trị rối loạn nhịp. Nhưng mà hiện tại cái hướng dẫn thế nào.
Là một cái bộ dụng cụ điều trị rối loạn nhịp tim thì vẫn chưa có hướng dẫn.
Thì như vậy cơ sở khám chữa bệnh cũng lúng túng.
Cơ quan bảo hiểm xã hội không có cái cơ sở để thanh toán thì người bệnh vẫn chờ.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng đã và đang nỗ lực cập nhật giá dịch vụ vào danh mục.
Đang triển khai tại bệnh viện, đồng thời gửi danh mục kỹ thuật có giá và đã được cập nhật.
Cho cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố.
Bên cạnh đó, bệnh viện còn triển khai và thông tin kịp thời các bảng giá dịch vụ.
Tại khu khám bệnh, trang web của bệnh viện và tập huấn rộng rãi trong toàn thể cán bộ bệnh viện.
Rất là mong Bộ Y tế trong thời gian tới tiếp tục nghiên cứu và có cái đề xuất giá.
Nào đảm bảo đủ 7 thành tố trong kết cấu một cái dịch vụ khám chữa bệnh.
Để tạo điều kiện cho cơ sở khám chữa bệnh chúng tôi có đủ cái nguồn để chúng tôi đảm bảo hoạt động là một.
Cái thứ hai là Bộ Y tế nhanh chóng là có những cái hướng dẫn triển khai thực hiện.
Sau khi đã có sự thống nhất với Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để hướng dẫn các cơ quan, các cơ sở y tế để thực hiện, tránh trường hợp là hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thì một đường mà cơ quan bảo hiểm xã hội.
Thì thanh toán theo một cái hướng khác.
Cùng với những nỗ lực của các bệnh viện.
Sở Y tế tại các địa phương rất cần sự phối hợp chặt chẽ của Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong việc kịp thời ban hành các văn bản hướng dẫn cụ thể.
Trong quá trình áp dụng điều chỉnh giá dịch vụ y tế cho người bệnh.
Để thông tư 15 đi vào thực tiễn đạt hiệu quả cao nhất.